Bên cạnh đó, hệ thống giám sát y tế dịch bệnh trong cộng đồng.
Cần phải nâng cao hơn một mức so với trước đây.
Các ý kiến nhấn mạnh thực hiện nghị quyết 128 trên nq gạch cb.
Của chính phủ thống nhất trong toàn quốc.
Đồng thời phát huy tính chủ động sáng tạo của chính quyền các cấp.
Nhất là các cấp cơ sở trong công tác phòng chống dịch.
Song song đó, Bộ Y tế tiếp tục bổ sung hoàn thiện hướng dẫn chi tiết.
Trong xác định cấp độ dịch, biện pháp ứng phó phù hợp.
Sát với tình hình dịch của mỗi địa phương.
Các thành viên ban chỉ đạo đề nghị Bộ Y tế tập trung phân bổ.
Bảo đảm đủ vaccine, có phương án chi viện nhân lực để theo kịp tiến độ.
Kế hoạch tiêm vaccine nhanh nhất cho khu vực đồng bằng sông Cửu Long và Tây Nguyên.
Liên quan đến vấn đề này, Thượng tướng Thứ trưởng Bộ Quốc phòng Vũ Hải Sản cho biết.
Tình hình dịch bệnh ở tp hcm đến nay cơ bản được kiểm soát.
Tuy nhiên, các đơn vị quân đội vẫn sẵn sàng chi viện khi được điều động.
Cụ thể như hỗ trợ các địa phương khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Trong công tác tiêm vaccine phòng covid mười chín khi có yêu cầu.
Về việc tổ chức mua sắm tập trung một số vật tư, trang thiết bị, sinh phẩm, thuốc điều trị v v.
Phó trưởng ban chỉ đạo, Phó Thủ tướng Lê Minh Khái cho rằng.
Pháp luật đã quy định, mô hình thực tiễn cũng đã có.
Bộ Y tế phải tổ chức tính toán phương án mua sắm hợp lý, phù hợp với tình hình thực tế.
Đảm bảo đúng quy trình công khai minh bạch rõ ràng.
Trong quá trình thực hiện nếu gặp vướng mắt, Bộ Y tế chủ động đề xuất cụ thể.
Với cấp có thẩm quyền để kịp thời tháo gỡ theo đúng quy định của pháp luật.
Phó Thủ tướng Lê Minh Khái yêu cầu Bộ Y tế khẩn trương tổng hợp nhu cầu trang thiết bị.
Vật tư y tế theo đúng kịch bản phòng chống dịch đã được phê duyệt và tổ chức mua sắm.
Theo thẩm quyền, bảo đảm đáp ứng nhu cầu phòng chống dịch trong tình hình mới.
Chuyển sang một thông tin đáng chú ý khác, vừa qua Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tiên.
Dẫn đầu đoàn công tác của Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Đã kiểm tra công tác phòng chống dịch tại tỉnh Tiền Giang.
Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên đánh giá dịch COVID-19 tại Tiền Giang diễn biến phức tạp.
Khiến địa phương đối mặt với nhiều khó khăn trong công tác phòng chống.
Số ca mắc và số bệnh nhân tử vong tăng cao.
Tuy nhiên, ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín tỉnh đã có những giải pháp phù hợp.
Và đúng định hướng nhằm kiềm chế, khoanh vùng, dập dịch và kiểm soát dịch hiệu quả.
Để thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Theo tinh thần nghị quyết 128 trên nqcb của chính phủ.
Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên lưu ý, Tiền Giang cần có phương án ứng phó dịch phù hợp.
Theo hướng bám sát các chỉ đạo của Trung ương, Bộ Y tế và khôi phục sản xuất kinh doanh.
Ổn định đời sống theo lộ trình.
Tỉnh tập trung đẩy mạnh tốc độ tiêm chủng và nâng cao tỷ lệ bao phủ vaccine.
Ưu tiên lực lượng tuyến đầu phòng chống dịch, người trên 50 tuổi có nguy cơ cao.
Song song với việc khôi phục hoạt động của doanh nghiệp.
Cơ sở sản xuất kinh doanh khi tỉnh dần trở lại trạng thái bình thường mới.
Theo Thứ trưởng Đỗ Xuân Tuyên, trong phương án phòng chống dịch theo hướng thích ứng an toàn.
Linh hoạt và hiệu quả, Tiền Giang phải chú trọng gắn với việc đảm bảo mục tiêu phát triển.
Kinh tế xã hội từ nay đến cuối năm và các năm tiếp theo.
Cũng như đảm bảo việc đi lại sản xuất bình thường của người dân.
Đặc biệt, tỉnh cần nâng cao hiệu quả hoạt động của mạng lưới y tế.
Cơ sở trong việc điều trị chăm sóc sức khỏe người mắc covid mười chín.
Theo hướng cách ly điều trị f tại nhà, đảm bảo nguồn thuốc điều trị không để bệnh nhân nhẹ.
Trở nặng và giảm thiểu bệnh nhân tử vong.
Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên cũng yêu cầu tỉnh Tiền Giang ra soát tổng hợp.
Và báo cáo Bộ Y tế kịp thời về nhu cầu số lượng vaccine cụ thể dành cho từng đối tượng.
Trên cơ sở đó, Bộ Y tế có kế hoạch phân bổ kịp thời vaccine cho địa phương.
Theo đại diện lãnh đạo tỉnh Tiền Giang, từ ngày 1 tháng 10 đến ngày 1 tháng 11.
Toàn tỉnh ghi nhận thêm
Ca mắc mới, giảm 1.156 ca, tương đương 30,4% so với tháng trước.
Như vậy, trong đợt bùng phát dịch lần thứ tư, tỉnh ghi nhận 16.807 ca mắc covid mười chín.
Đang ở cấp độ dịch cấp 2.
Để đạt mục tiêu kiểm soát và tiến tới đẩy lùi dịch covid mười chín.
Tỉnh thực hiện đồng bộ nhiều giải pháp như kiện toàn mạng lưới điều trị bệnh nhân mắc covid mười chín.
Thành lập các bệnh viện giả chiến, phân tầng điều trị, thực hiện phương án bệnh viện tách đôi.
Tích cực tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Cùng với đó, Tiền Giang tăng cường công tác tuần tra và quản lý địa bàn.
Kiểm soát dịch tễ cũng như đảm bảo an sinh xã hội.
Không để đứt gãy chuỗi sản xuất, cung ứng và lưu thông hàng hóa.
Tích cực hỗ trợ dân khó khăn do ảnh hưởng dịch covid mười chín.
Tỉnh cũng ứng dụng tốt công nghệ thông tin phục vụ công tác phòng chống dịch trên địa bàn.
Thưa quý vị, mới đây 10 trường trung học phổ thông tại các huyện Tuy Phước, Tây Sơn,
Hoài Ân, thị xã An Nhơn và thị xã Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định.
đã tạm dừng dạy học trực tiếp vì có học sinh mắc hoặc liên quan đến ca mắc covid mười chín.
Ngày 3 tháng 11, ông Đào Đức Tuấn, Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Bình Định cho biết.
Từ cuối tháng 10 đến nay, dịch Covid-19 đã xâm nhập vào các trường học khi học sinh đi học trở lại.
Đa số các F, F1 là học sinh có nguồn lây từ người thân trong gia đình.
Ở thành phố Hồ Chí Minh, tỉnh Bình Dương trở về địa phương.
Hiện nay 10 trường trung học phổ thông tại các huyện Tuy Phước, Tây Sơn, Hoài Ân.
Thị xã An Nhơn và thị xã Hoài Nhơn đã tạm dừng hình thức học trực tiếp.
Chuyển sang dạy học trực tuyến vì có học sinh mắc hoặc liên quan đến ca mắc covid mười chín.
Ông Đào Đức Tuấn cho biết trước tình hình xuất hiện nhiều trường hợp liên quan đến covid mười chín là học sinh.
Sở chỉ đạo các trường khẩn trương test tầm soát, truy vết và thực hiện cách ly theo quy định.
Đồng thời các trường tiếp tục thực hiện kế hoạch năm học linh hoạt phù hợp với diễn biến dịch bệnh.
Để bảo đảm an toàn sức khỏe cho cán bộ, giáo viên và học sinh.
Các trường chưa có học sinh, giáo viên liên quan đến ca bệnh tiếp tục thực hiện dạy học trực tiếp.
Tuy nhiên, cần nghiêm túc thực hiện nguyên tắc phòng dịch.
Học sinh, cán bộ, giáo viên tuân thủ quy định 5K của Bộ Y tế.
Nhất là việc đeo khẩu trang từ nhà đến trường.
Hạn chế tiếp xúc với người thân trở về từ tp hcm, tỉnh Bình Dương và vùng có dịch.
Thực hiện học tập vui chơi ra về theo lớp nhằm giảm thiểu lây lan dịch bệnh.
Liên quan đến ca mắc là học sinh, một số địa phương đã tạm dừng.
Việc dạy học khẩn cấp ở nhiều trường mầm non, tiểu học, trung học cơ sở trên địa bàn.
Để chủ động phòng chống dịch bệnh.
Cụ thể, sau khi phát hiện 6 trường hợp F là học sinh lây covid mười chín từ người nhà.
Ủy ban nhân dân thị xã An Nhơn đã quyết định cho học sinh các trường mầm non.
Mẫu giáo, tiểu học, trung học cơ sở trên địa bàn ba phường Nhân Hưng, Đập Đá và Nhân Thành.
Tạm dừng học trực tiếp từ ngày 2 tháng mười một cho đến hết ngày 8 tháng mười một.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch thị xã An Nhơn đã khẩn trương khoanh vùng tầm.
Soát và thực hiện test nhanh đối với gần 2 học sinh, giáo viên.
Kết quả đều âm tính lần một với sars cov hai.
Đồng thời thị xã thực hiện cách ly tập trung hoặc cách ly tại nhà đối với các trường hợp.
Giáo viên, học sinh liên quan đến ca mắc covid mười chín theo quy định.
Không chỉ tại Bình Định, mới đây tỉnh Hải Dương cũng tạm dừng cho học sinh.
Tại một số huyện đến trường sau khi xuất hiện các ca dương tính mới.
Tại thị xã Kinh Môn và các huyện Tứ Kỳ, Gia Lộc.
Ngày 3 tháng 11, cơ quan chức năng tỉnh Hải Dương ghi nhận thêm 9 ca dương tính covid mười chín.
Trong đó hai trường hợp từ vùng dịch về đang cách ly tại nhà.
Và 7 người lây nhiễm thứ phát liên quan các f trước đó.
Tại huyện Gia Lộc có hai ca dương tính là bà T T M sinh năm 1962.
Và anh Bờ Sờ Bờ sinh năm 1994 đều về từ tp hcm.
Đang cách ly tại nhà ở thôn An Cư, xã Đức Sương.
Trước đó, bà M và anh B cùng hai người khác từ tp hcm.
Về quê được yêu cầu cách ly tại nhà ở thôn An Cư.
Sáng ngày 2 tháng 11, Trung tâm Y tế huyện Gia Lộc lấy mẫu xét nghiệm.
Cho kết quả nghi ngờ dương tính.
Sau đó lấy mẫu đơn cho kết quả khẳng định dương tính với SARS cov hai.
Tại huyện Tứ Kỳ có hai ca nhiễm cùng thôn Bắc An, xã Chí Minh.
Là bà N.T.L sinh năm 1960 và cụ B.T.B sinh năm một nghìn.
Cả hai được xác định lây qua F bờ tờ hờ tờ có kết quả dương tính covid mười chín.
Từ ngày 2 tháng 11, khi chị này từ Đồng Nai về thăm gia đình.
Tại thị xã Kinh Môn phát sinh thêm 5 ca dương tính gồm ông L V L sinh năm một nghìn chín.
Bờ V H sinh năm 1962, V V K sinh năm 1976, Bờ V Q sinh năm một nghìn.
Và bà H T M, sinh năm 1967, đều trú tại phường Minh Tân.
Các trường hợp này được xác định liên quan tới F bờ quy hờ.
Sinh năm 1981, trú phường Minh Tân, được phát hiện dương tính covid mười chín.
Tại cửa khẩu Hữu Nghị Lạng Sơn hôm ngày 1 tháng 11.
Trước đó, rạng sáng ngày 18 tháng 10, F bờ quy hờ đi xe ô tô về nhà nhưng không khai báo y tế.
Từ ngày 18 tháng 10 đến ngày 1 tháng 11, bệnh nhân này thường xuyên tiếp xúc người nhà.
Hàng xóm đi chơi và đưa con đi học.
Ngày 31 tháng 10 có tổ chức giỗ bố với khoảng 130 người tham dự.
Sáng ngày 1 tháng 11, bệnh nhân lái xe đến cửa khẩu Hữu Nghị lấy hàng.
Được lấy mẫu xét nghiệm cho kết quả dương tính covid mười chín.
Chiều ngày 2 tháng 11, cơ quan chức năng tỉnh Hải Dương phát hiện người tiếp xúc với bệnh nhân.
Bờ Quy Hờ là ông Tờ KL sinh năm 1962, trú phường Minh Tân, dương tính COVID-19.
Liên quan tới các trường hợp bệnh được phát hiện từ ngày 3 tháng 11.
Tại các huyện Tứ Kỳ, Gia Lộc và thị xã Kinh Môn.
Có hơn 10 học sinh phải dừng đến trường do có học sinh.
Trong đó huyện Tứ Kỳ có gần 5 học sinh.
Huyện Gia Lộc có 1.700 học sinh, thị xã Kinh Môn có gần 4.000 học sinh.
Liên quan đến ổ dịch tại huyện Mê Linh, Hà Nội.
Hàng trăm cán bộ nhân viên y tế của huyện Mê Linh đã được điều động tập trung lấy mẫu xét nghiệm.
Để bóc tách F0 cho cộng đồng tại ổ dịch thôn Mạch Chữ, xã Tiến Thắng, huyện Mê Linh, Hà Nội.
Để ứng phó kịp thời với tình hình dịch covid mười chín.
Ngày 3 tháng 11, Ban chỉ đạo phòng chống covid mười chín Bình Định.
Đã tổ chức cuộc họp phân tích các nguy cơ và đưa ra giải pháp hữu hiệu.
Theo Sở Y tế Bình Định, tính riêng từ ngày 20 tháng 10 đến hết ngày 2 tháng 11.
Đã xuất hiện các ổ dịch covid mười chín tại 35 xã phường thị trấn.
Trên địa bàn 8 huyện, thị xã, thành phố của Bình Định với tổng số 230 ca mắc.
Trong số này có đến 162 ca mắc covid mười chín trong cộng đồng.
Tổng số ca nhiễm trong đợt dịch thứ tư từ ngày 29 tháng 6 đến hết ngày 2 tháng 11.
Là 1.735 ca, đã điều trị khỏi 1.508 ca, 7 trường hợp tử vong.
Số trường hợp đang cách ly điều trị là 210 ca.
Nhiều địa phương có số ca mắc trong cộng đồng cao ở Bình Định như.
Tuy Phước, An Nhơn, Hoài Ân, Quy Nhơn, v v.
Khi phát hiện ca mắc mới, địa phương đã khẩn trương áp dụng các biện pháp.
Khoanh vùng tầm soát, truy vết, khử khuẩn các địa phương liên quan.
Cùng với việc khoanh vùng các ổ dịch, Bình Định đẩy mạnh tiêm vaccine covid mười chín.
Tổ chức tiếp nhận hơn 1 triệu liều vaccine covid mười chín.
Đã tiêm được 926.634 liều cho 756.888 người dân trên địa bàn.
đạt tỷ lệ sáu mươi năm mười tám
Trong đó có 587.142 người được tiêm một mũi.

Theo dự báo của ngành y tế Bình Định, số ca mắc covid mười chín sẽ còn tiếp tục tăng.
Trong thời gian tới.
Các ổ dịch cũ vẫn còn nguy cơ lây lan, bùng phát trở lại.
Bên cạnh đó vẫn còn nguy cơ xuất hiện ổ dịch trong cơ sở sản xuất kinh doanh.
Thưa quý vị, trong 2 tuần vừa qua đã xuất hiện nhiều ổ dịch COVID-19 tại Bình Định.
Một bộ phận người dân còn chủ quan lơ là.
Nhiều địa phương trong tỉnh chưa quyết liệt kiểm tra, xử lý nghiêm các cơ sở dịch vụ vi phạm.
Nguy cơ bùng phát dịch cao.
Lực lượng chức năng tiến hành xét nghiệm cho toàn bộ người dân thôn Bạch Trữ.
Xã Tiến Thắng, huyện Mê Linh, Hà Nội để bóc tách f trong cộng đồng.
Hơn 100 cán bộ địa phương, nhân viên y tế chia thành 40 điểm lấy mẫu xét nghiệm.
Được phân bố trên khắp địa bàn thôn Bạch Trữ.
Từ 8 giờ sáng, lực lượng chức năng đi từng nhà thông báo cho người dân.
Đến địa điểm xét nghiệm covid mười chín.
Trong ngày 3 tháng 11, lực lượng chức năng dự kiến lấy khoảng 13 mẫu xét nghiệm gồm.
Khoảng gần 8 mẫu của thôn Bạch Trữ và hơn 6 mẫu của ba thôn còn lại.
Trong xã Tiến Thắng.
Đến sáng ngày 3 tháng 11, huyện Mê Linh đã ghi nhận 81 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Liên quan đến ổ dịch thôn Bạch Trữ, xã Tiến Thắng.
Trong đó, 78 ca là người dân thôn Bạch Trữ và 3 ca là công dân thôn Văn Quán, xã Văn Khê.
Trưởng phòng y tế huyện Mê Linh Nguyễn Thành Khang cho biết.
Trong số 81 ca dương tính với SARS-CoV-2, có 3 ca ghi nhận trong cộng đồng.
Ca trong khu cách ly, 27 người trong khu phong tỏa.
Trên 81 ca đã được tiêm hai mũi vaccine phòng covid mười chín.
22 ca đã tiêm một mũi vaccine, còn lại 22 ca chưa tiêm là các trường hợp dưới 18 tuổi và tuổi cao.
Chuyển sang thông tin tiếp theo, theo Ban quản lý các khu công nghiệp tỉnh Đồng Nai.
Trên địa bàn Đồng Nai có 31 khu công nghiệp đã đi vào hoạt động.
Trong đó có 29 khu công nghiệp bố trí khu cách ly tạm thời người lao động nhiễm COVID-19.
Ông Lê Văn Danh, Phó trưởng ban quản lý các khu công nghiệp Đồng Nai cho biết.
Các khu cách ly tạm thời nêu trên.
Có tổng diện tích sàn hơn 87.000 m hai, sức chứa hơn 10.000 giường.
Được cải tạo từ nhà xưởng, văn phòng, khu nhà kỹ thuật, khu công nghiệp.
Khu cách ly do các công ty đầu tư hạ tầng khu công nghiệp trên địa bàn Đồng Nai bố trí.
Chính quyền các huyện thành phố quản lý vận hành.
Người lao động đang làm việc trong các khu công nghiệp khi test nhanh nhiễm covid mười chín.
Sẽ được đưa vào các khu cách ly tạm thời trong thời gian chờ cơ quan y tế đưa đi điều trị.
Đến nay, 29 khu cách ly tạm thời đã bố trí.
Gần 4.100 giường, hầu hết các khu cách ly đang trống.
Các khu cách ly tạm thời công nhân nhiễm covid mười chín tại các khu công nghiệp trên địa bàn Đồng Nai.
Có một số công trình thiết yếu phục vụ sinh hoạt của người bệnh.
Tuy nhiên, do đây là những công trình cải tạo nên công năng sử dụng an toàn kết cấu.
An toàn phòng cháy chữa cháy, đảm bảo môi trường không phù hợp.
Để điều trị người nhiễm covid mười chín chỉ có thể sử dụng trong thời gian ngắn.
Theo ông Lê Văn Danh, tại các khu công nghiệp ở Đồng Nai.
Có hơn 1.700 doanh nghiệp với hơn 615 lao động.
Sau nhiều tháng thu hẹp sản xuất, tạm ngưng hoạt động vì dịch Covid-19, đến nay.
Tại các khu công nghiệp trên địa bàn tỉnh có gần 1.660 doanh nghiệp hoạt động trở lại.
Đạt tỷ lệ 97% và hơn 525 lao động quay lại làm việc, đạt tỷ lệ hơn 86.
Hiện đa số doanh nghiệp ở Đồng Nai hoạt động theo hình thức tổ chức cho người lao động đi về hàng ngày.
Nhiều doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh.
Xuất hiện ca nhiễm covid mười chín, việc duy trì khu cách ly tạm thời tại các khu công nghiệp là cần thiết.
Giúp doanh nghiệp kịp thời xử lý ca mắc, tránh gây hoang mang cho người lao động.
Góp phần ổn định sản xuất kinh doanh.
Những ngày gần đây, trung bình mỗi ngày Đồng Nai ghi nhận hơn 800 ca mắc covid mười chín.
Trong đó có khoảng 170 ca nhiễm trong cộng đồng.
Đây là một trong ba tỉnh thành có số ca mắc nhiều nhất trong cả nước.
Hiện nay tình hình dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế đang diễn biến phức tạp.
Nguy cơ lây lan dịch luôn hiện hữu khi số ca mắc tăng, đặc biệt là các ca được phát hiện trong cộng đồng.
Theo thống kê từ ngày 26 tháng 10 đến 18 h ngày 2 tháng 11, tỉnh Thừa Thiên Huế ghi nhận 152 ca mắc covid mười chín.
Trong đó 85 ca phát hiện ở khu cách ly, 24 ca phát hiện khi giám sát y tế tại nhà.
Hai ca ở khu phong tỏa, một ca giám sát y tế ở khu cách ly và 40 ca cộng đồng.
Đáng chú ý, trong 40 ca cộng đồng này.
Riêng xã Quảng Vinh, huyện Quảng Điền ghi nhận 22 ca.
Ngoài xã Quảng Vinh, thị trấn Lăng Cô, huyện Phú Lộc cũng là địa phương đang ghi nhận nhiều ca mắc.
Trong đó có cả những trường hợp được phát hiện ở khu phong tỏa.
Bên cạnh các ca mắc trong cộng đồng, những ngày qua, tỉnh Thừa Thiên Huế cũng ghi nhận nhiều trường hợp về từ vùng dịch.
Khi đang thực hiện giám sát y tế tại nhà thì được xác định mắc covid mười chín.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Kim Hảo, giám đốc Sở Y tế tỉnh Thừa Thiên Huế cho rằng.
Sau thời gian dài phong tỏa, hạn chế đi lại giữa các địa phương có dịch.
Hiện nay, nhu cầu giao thông đi lại của người dân là rất lớn, luôn tiềm ẩn nguy cơ dịch bùng phát.
Dự báo sắp tới sẽ xuất hiện thêm các f mầm bệnh trong cộng đồng.
Theo lãnh đạo Sở Y tế tỉnh Thừa Thiên Huế, kể từ ngày phân loại theo 4 cấp độ vùng xanh.
Vùng vàng, vùng đỏ và vùng cam của các địa phương trên toàn quốc, lưu thông giữa các địa phương thuận lợi.
Đối với các trường hợp đi từ vùng cam và vùng đỏ.
Việc lưu thông đi lại có sự kiểm soát bằng xét nghiệm sars cov hai.
Đối với trường hợp đi từ vùng vàng và vùng xanh chỉ cần khai báo y tế trước khi vào tỉnh.
Không hạn chế việc lưu thông đi lại.
Nhiều địa phương miền Nam mặc dù đã cơ bản kiểm soát tương đối tốt dịch bệnh covid mười chín.
Và được phân loại là vùng vàng, vùng xanh.
Tuy nhiên, các ca bệnh trong cộng đồng tại các địa phương này vẫn còn cao.
Số lượng công dân tỉnh Thừa Thiên Huế trở về từ các địa phương này rất lớn.
Trong khi việc lưu thông đi lại không hạn chế nên nguy cơ dịch lây lan ra cộng đồng luôn hiện hữu.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Kim Hảo, giám đốc Sở Y tế tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết.
Thời gian qua, tỉnh đã có kế hoạch kiểm soát người từ các địa phương nguy cơ trở về.
Trong đó chú trọng công tác giám sát y tế chặt chẽ tại nhà, nơi lưu trú và tăng cường công tác xét nghiệm sàng lọc cộng đồng.
Tuy nhiên, ý thức của người dân trong việc tự giác thực hiện các biện pháp phòng chống dịch covid 1 mươi chín còn hạn chế.
Vẫn còn tình trạng giao lưu tiếp xúc trong thời gian cách ly, giám sát y tế, từ đó lây lan dịch ra cộng đồng.
Các doanh nghiệp có thể xét nghiệm ngẫu nhiên để phát hiện sớm F.
Tuy nhiên không cần thực hiện với công nhân đã tiêm đủ vaccine và F đã khỏi bệnh.
Nội dung trên được nêu trong văn bản hướng dẫn tạm thời phương án phòng chống dịch COVID-19.
Tại các cơ sở kinh doanh, khu công nghiệp, doanh nghiệp mà Sở Y tế tp hcm vừa ban hành.
Theo đó, doanh nghiệp phải thành lập tổ y tế theo dõi sức khỏe người lao động.
Giám sát thực hiện quy định phòng chống dịch và xử lý khi xuất hiện f.
Tổ y tế bao gồm các nhân viên y tế của đơn vị hoặc do đơn vị ký hợp đồng với các cơ sở y tế.
Các đơn vị giám sát để phát hiện sớm f bằng các biện pháp.
Theo dõi sức khỏe hàng ngày của người lao động, thực hiện xét nghiệm nhanh kháng nguyên.
Khi có triệu chứng có yếu tố dịch tễ, tự tổ chức xét nghiệm ngẫu nhiên.
Cho người có nguy cơ lây nhiễm covid mười chín cao theo các hướng dẫn của ngành y tế trong từng giai đoạn dịch.
Đối với người lao động đã tiêm đủ liều vaccine và người đã khỏi bệnh thì không thực hiện xét nghiệm.
Chỉ xét nghiệm khi có yêu cầu điều tra dịch tễ hoặc trường hợp người lao động đến từ địa bàn.
Có dịch ở cấp độ 4 hoặc vùng phong tỏa.
Cũng theo văn bản hướng dẫn, khi xuất hiện F trong cơ sở sản xuất phải xử trí theo bốn bước.
Bước 1, cách ly tạm thời F ở buồng cách ly hoặc khu vực cách ly của doanh nghiệp.
Và liên hệ ngay cơ quan y tế của địa phương để được hỗ trợ.
Phân công tổ y tế của doanh nghiệp thực hiện cách ly.
Tạm thời F. Trạm y tế, trung tâm y tế báo cáo HCDC khi nhận thông báo có F tại doanh nghiệp.
Bước 2, đánh giá tình trạng sức khỏe của f nếu có dấu hiệu suy hô hấp thì cho thở oxy.
Và liên hệ chuyển f đến bệnh viện có khoa đơn vị covid mười chín trên cùng địa bàn.
Hoặc bệnh viện giả chiến gần nhất bằng xe cấp cứu.
Đối với đơn vị có cơ sở cách ly điều trị sử dụng một liều thuốc kháng đông.
Theo phát đồ điều trị của Bộ Y tế trước khi chuyển bệnh.
Nếu f không có triệu chứng hoặc có triệu chứng nhẹ thì tư vấn và hướng dẫn f.
Các tiêu chí cách ly tại nhà, nếu đủ điều kiện cách ly tại nhà.
Tổ y tế liên hệ trung tâm y tế nơi đơn vị hoạt động để quản lý.
Đồng thời hỗ trợ chuyển thông tin f đến trung tâm y tế nơi f cư trú.
Để tiếp nhận chăm sóc, cung cấp gói thuốc điều trị và quản lý.
Nếu không đủ điều kiện cách ly tại nhà, f tự đề nghị địa điểm cách ly phù hợp.
Cơ sở cách ly của doanh nghiệp.
Cách ly tập trung tại phường, xã, thị trấn, quận, huyện, cơ sở cách ly có thu phí, v v.
Bước 3. Nhập thông tin F và ứng dụng hệ thống quản lý người cách ly và người bệnh covid mười chín.
Bước 4, tạm ngưng hoạt động khu vực xảy ra f để vệ sinh khử khuẩn.
Xét nghiệm cho tất cả các F1 theo quy mô ổ dịch, điều tra xác định quy mô.
Tính chất ổ dịch, xác định F1 và xét nghiệm nhanh, theo dõi F1.
Trường hợp doanh nghiệp có hơn 80% người lao động được tiêm đủ liều vaccine.
Thì được tiếp tục lao động xét nghiệm lại vào ngày 3, 7 và tiếp tục mỗi 7 ngày.
Cho đến khi không còn phát hiện f.
Khai báo sức khỏe mỗi ngày và xét nghiệm ngay khi có triệu chứng.
Thực hiện các biện pháp phòng ngừa lây nhiễm cho người ở cùng nhà.
Nhất là người có nguy cơ cao.
Hạn chế tối đa giao tiếp với bên ngoài cho đến khi kết thúc thời gian theo dõi.
Trường hợp cơ sở sản xuất có dưới 80 người lao động tiêm đủ liều vaccine.
Đối với người lao động chưa được tiêm vaccine đủ liều.
Thì cách ly 14 ngày tại nhà hoặc cơ sở cách ly, xét nghiệm lại vào ngày thứ 14.
Đối với F1 đã tiêm vaccine đầy đủ, xử lý như trường hợp F1 của cơ sở sản xuất.
Có hơn 80% người lao động đã tiêm đủ vaccine.
Ngoài ra, các cơ sở kinh doanh khu công nghiệp phải ký cam kết thực hiện phòng chống dịch.
Với cơ quan đơn vị quản lý, thành lập và đảm bảo thực hiện đúng quy trình xử lý f.
Kính thưa quý vị khán giả.
Thời gian này nhiều địa phương vẫn đang ghi nhận rất nhiều ca mắc mới.
Nguy cơ dịch bệnh lan rộng vẫn đang hiện hữu.
Chính vì vậy, để bảo vệ sức khỏe của bản thân, gia đình và cộng đồng.
Thì mỗi người dân chúng ta cần nâng cao hơn nữa ý thức tự giác trong phòng chống dịch bệnh.
Thực hiện đúng đủ những khuyến cáo của Bộ Y tế.
và đừng quên cập nhật tin tức mới nhất về tình hình dịch bệnh covid mười chín
Trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống.
còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại